Tại Nghệ An, do ảnh hưởng của thời tiết, đến sáng nay nhiều tuyến đường vẫn đang trong tình trạng sạt lở, ngập nước và hư hỏng, người và phương tiện không thể qua lại.
Trên tuyến quốc lộ 48E, đoạn qua xã Quỳnh Thắng, huyện Quỳnh Lưu, đoạn qua xã Nghĩa Bình và Nghĩa Hưng, huyện Nghĩa Đàn bị ngập sâu đến nửa mét.
Quốc lộ 16, đoạn qua xã Đồng Văn, huyện Quế Phong bị sạt lở ta luy dương dài 17 m, rộng 5 m.
Quốc lộ 48B, đoạn qua xã Quỳnh Châu, huyện Quỳnh Lưu, sụt đất đầu cống sâu 1,7 mét.
Trong khi đó, đường tỉnh 542E đoạn qua xã Hưng Tây, huyện Hưng Nguyên, đường tỉnh 534 đoạn qua xã Thành Sơn, huyện Anh Sơn bị ngập.
Đường tỉnh 532 đoạn qua xã Châu Lộc và xã Liên Hợp, huyện Quỳ Hợp, đất đá tràn ra mặt đường và sạt lở ta luy mái dương gây hư hỏng.
Để bảo đảm an toàn cho người và phương tiện, các ngành chức năng của địa phương đã cắm cọc tiêu, biển báo, cử lực lượng khắc phục những khu vực bị sạt lở hư hỏng.